Thưa quý vị, từ thực tế phát hiện bắt giữ các vụ án ma túy cho thấy, trước sự truy lùng gắt gao của lực lượng công an.
Tội phạm ma túy đang có xu hướng chuyển địa bàn về vùng sâu, vùng xa, vùng nông thôn để hoạt động.
Tại đây thì thay vì phải trang bị hệ thống camera theo dõi, điều hành việc mua bán trái phép ma túy.
Một số đối tượng lại nuôi nhiều chó giữ, tự trang bị thêm nhiều vũ khí nóng để chống lại lực lượng chức năng khi bị truy bắt.
Vừa qua tại một nơi cách xa trung tâm, một đối tượng từng có tiền án và rất nhiều tiền sự trong đường dây mua bán lẻ ma túy.
Có trang bị nhiều vũ khí nóng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Cuộc truy bắt đối tượng mua bán ma túy hung hãn này sẽ được phóng viên của chúng tôi chuyển tới quý vị trong phóng sự ngay sau đây.
Tại xã Gia Lương, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, trong thời gian gần đây.
Nhân dân thôn Lũy Dương vô cùng bức xúc trước sự hoạt động của loại tội phạm ma túy.
Nhiều đối tượng lạ mặt từ các nơi về địa phương tụ tập mua ma túy của đối tượng Bùi Văn Dũng sống trong thôn.
Sự việc diễn ra kéo dài làm cho nhân dân tại đây vô cùng hoang mang, bức xúc.
Tình hình an ninh trật tự có lúc bất ổn vì nhiều lúc các đối tượng về mua bán ma túy còn gây sự thách thức người dân trong thôn.
Đối tượng Dũng này là một trong những đối tượng có tiền án và rất nhiều tiền sự.
Và đối tượng này thực ra là rất là hung hãn.
Thế mà đối tượng này là nghiện cũng lâu năm rồi.
Do vậy là quần chúng nhân dân rất bức xúc.
Phải mất rất nhiều thời gian mật phục theo dõi, nắm chắc mọi quy luật hoạt động của đối tượng.
Các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy mới tiến hành bắt giữ được đối tượng.
Vì trong nhà của đối tượng nuôi rất nhiều chó dữ và trang bị rất nhiều loại vũ khí nóng.
Và bản thân đối tượng cũng rất tinh vi.
Ít khi trực tiếp bán hàng cho con nghiện mà chỉ đạo hoặc thuê các con nghiện khác bán hộ.
Sau khi bắt giữ đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ thêm được nhiều ma túy đá.
Dũng cất giấu trong người và trong nhà riêng của đối tượng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp, lực lượng công an còn thu giữ nhiều súng và dao kiếm, mã tấu các loại.
Khám xét nhà đối tượng Dũng này thì chúng tôi phát hiện ra được một số những cái túi ma túy ở trong tủ quần áo của đối tượng Dũng này. Ngoài cái ma túy ra là chúng tôi thu được rất là nhiều loại súng, ba khẩu súng ở hai ngăn tủ. Một là khẩu súng dạng đạn hoa cải, hai khẩu súng nhỏ và một quả lựu đạn ở ngay chỗ bàn uống nước của đối tượng Dũng.
Ngoài những cái vũ khí dạng quân dụng nó như thế thì chúng tôi còn thu giữ được rất là nhiều đao, kiếm, mã tấu.
Việc bắt giữ được đối tượng đã làm cho nhân dân và chính quyền địa phương vô cùng phấn khởi.
Giúp cho tình hình an ninh trật tự được lập lại, bà con nhân dân yên tâm lao động sản xuất.